Liên quan tới sự kiện thể thao AFF Suzuki Cup 2018, mới đây, công ty cổ phần giải pháp truyền hình thế hệ mới Next Media thông báo đã mua được bản quyền chính thức của AFF Suzuki Cup 2018.
Các đơn vị cung cấp truyền hình trả tiền ở Việt Nam tiếp sóng giải đấu AFF Suzuki Cup 2018 trên hệ thống truyền hình trả tiền mà không có sự đồng ý của Next Media có thể bị khởi kiện.
Truyền hình thế hệ mới Next Media bất ngờ công bố sở hữu gói bản quyền truyền thông giải đấu AFF Cup 2018. Cụ thể, theo chứng thư cấp quyền và hợp đồng cấp quyền phát sóng ngày 2 tháng 10 năm 2018 giữa Next Media và Lagardère Sport, chủ sở hữu quyền phát sóng giải đấu AFF Cup 2018, Next Media được độc quyền phát sóng và cấp phép lại toàn bộ.